Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Ngọc Tuyền trú tại tỉnh Thái Bình.
Nguyễn Tiến Dũng chú tại tỉnh Hà Tĩnh cùng 12 năm tù, Lộc Thị Luân chú tại tỉnh Nam Định 7 năm tù.
Cùng về tội mua bán người. Nguyễn Đông Khoa chú tại thành phố Hồ Chí Minh 6 năm tù về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép.
Tuyền và Dũng đã thỏa thuận với Luân nếu tìm được người đưa qua Campuchia sẽ được trả với giá 10 triệu đồng một người.
Ngày 18 tháng 12 năm 2021, các đối tượng lừa được 4 nạn nhân qua Campuchia để làm việc.
Riêng bị cáo Khoa được các đối tượng thuê chở nạn nhân từ thành phố Hồ Chí Minh đến khu vực biên giới qua Campuchia với giá.